Thưa quý vị, nhân chuyến công tác tại Bình Định, chiều qua, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên đoàn công tác của Trung ương đã đến dâng hoa, dâng hương tại Bảo tàng Quang Trung, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Trong không khí trang nghiêm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên trong đoàn đã thành kính dâng hoa tại tượng đài Hoàng đế Quang Trung, dâng hương tại điện thờ Tây Sơn Tam Kiệt.
Để tưởng nhớ tri ân công đức của Hoàng đế Quang Trung và các văn thần võ tướng Tây Sơn trong sự nghiệp đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đền thờ Tây Sơn Tam Kiệt tại thị trấn Phú Long, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định gắn liền với tên tuổi của ba vị anh hùng Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ, lãnh đạo phong trào khởi nghĩa Tây Sơn trong thế kỷ thứ 18.
Được chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt vào ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc của.
Các thế hệ đối với người anh hùng dân tộc áo vải cờ đào Quang Trung Nguyễn Huệ cùng các văn thần, võ tướng triều Tây Sơn và nghĩa binh trong công cuộc chống giặc ngoại xâm, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Nhân dịp thăm Bình Định, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên trong đoàn công tác đã tới thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Khương ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Năm nay 94 tuổi, có chồng và con là liệt sĩ.
Chủ tịch Quốc hội ân cần hỏi thăm sức khỏe, tình hình đời sống của mẹ Việt Nam anh hùng cùng gia đình, bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của các thương binh liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng đã cống hiến vì độc lập tự do của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội chúc mẹ Lê Thị Khương luôn sống vui, sống khỏe, là tấm gương sáng để các thế hệ học tập và noi theo.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã tới thăm và tặng quà thương binh Đinh Dương Hải, sinh năm 1962, ở phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cấp ủy chính quyền, hội đoàn thể của địa phương tiếp tục giáo dục truyền thống lịch sử, quan tâm chăm lo tốt hơn nữa cho thương binh, gia đình chính sách trên địa bàn.
Đại diện các gia đình trân trọng cảm ơn sự quan tâm thăm hỏi, động viên của Chủ tịch Quốc hội, bày tỏ tin tưởng và chúc Chủ tịch Quốc hội tiếp tục hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.
Trong chương trình công tác tại các tỉnh duyên hải miền Trung, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Về phát triển kinh tế xã hội, cùng dự có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Năm 2023, tỉnh Bình Định thực hiện đạt và vượt kế hoạch 17 trên 19 chỉ tiêu kinh tế xã hội, tổng sản phẩm địa phương tăng 7,6.
Quy mô kinh tế ước đạt 117.668 tỷ đồng, xếp thứ 5 trên 14 trong khu vực miền Trung.
GRDP đầu người ước đạt 78,19 triệu đồng, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 1,6 tỷ đô la Mỹ, lượng khách du lịch tăng 21.
Doanh thu du lịch tăng 25% so với cùng kỳ, có 85 trên 115 xã đạt chuẩn nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 3,4.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội và đoàn công tác, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Bình Định đã đạt được.
Nhất trí với phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp của tỉnh, Chủ tịch Quốc hội đề nghị tiếp tục quán triệt triển khai có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ khẩn trương triển khai thực hiện quy hoạch tỉnh kế thừa ổn định, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch quốc gia, quy hoạch vùng.
Đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách thủ tục hành chính, ưu tiên thu hút dự án công nghiệp chế biến chế tạo có công nghệ hiện đại, thân thiện với môi trường.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tăng cường quảng bá, phát triển thương hiệu du lịch, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Xây dựng kế hoạch đưa Quy Nhơn trở thành trung tâm văn hóa phía Nam của vùng theo tinh thần nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng Bình Định sẽ tiếp tục nêu cao tinh thần và hào khí Tây Sơn, sớm thực hiện khát vọng mục tiêu đến năm 2030 trở thành tỉnh phát triển thuộc nhóm dẫn đầu vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ.
Trung tâm lớn của cả nước về phát triển kinh tế biển, trọng điểm du lịch quốc gia và quốc tế.
Đến năm 2050 là trung tâm kinh tế biển, trung tâm khoa học và công nghệ đổi mới sáng tạo, trung.
Tâm du lịch lớn của cả nước. Trước đó vào sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dự lễ khánh thành khu công nghiệp, đô thị và dịch vụ Becamex VSIP Bình Định giai đoạn 1 tại xã Cam Vinh, huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Khu phức hợp này có quy mô 1.374 ha, tổng vốn đầu tư đăng ký là hơn 5.600 tỷ đồng.
Đến nay, giai đoạn 1 của dự án đã hoàn thành với tổng diện tích hơn 230 ha, được quy hoạch hiện đại, bảo đảm các tiêu chí về môi trường.
Hiện khu công nghiệp đô thị và dịch vụ Becamex VSIP Bình Định giai đoạn 1 đã thu hút thành công 4 dự án FDI với tổng vốn gần 100 triệu đô la Mỹ và đưa vào sử dụng 90 ha đất dân cư phục vụ nhu cầu tái định cư sinh sống tại địa phương.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã tặng hoa chúc mừng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định và cùng các đại biểu chứng kiến lễ ký kết một số biên bản ghi nhớ đầu tư giữa Becamex Bình Định với một số đối tác đầu tư trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Gia Lai, Tiểu ban điều lệ Đảng phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng đã tổ chức hội nghị đóng góp ý kiến cho dự thảo các đề cương báo cáo của tiểu ban các địa phương vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, thành viên Tiểu ban Điều lệ Đảng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa thông tin.
Để chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng.
Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 đã quyết định thành lập 5 tiểu ban.
Nhiệm vụ của các tiểu ban rất quan trọng nhằm lắng nghe, tiếp thu ý kiến của nhiều thành phần, đối tượng tham gia đóng góp vào văn kiện đại hội.
Nên phải phát huy dân chủ, phát huy trí tuệ tập thể và phải có sự tham gia đóng góp của các cơ quan, ban, bộ ngành trung ương, các địa phương, các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân.
Tranh thủ sự tham gia đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo, của giới tri thức, các nhà nghiên cứu, quản lý.
Trên tinh thần đó, đồng chí trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương mong muốn trong quá trình thảo luận, bàn bạc sẽ lắng nghe nhiều ý kiến đóng góp, tạo sự thống nhất cao.
Sau khi lắng nghe các ý kiến phát biểu, đóng góp của lãnh đạo các tỉnh, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã phát biểu kết luận.
Đồng thời giao cho các thành viên tổ biên tập ghi chép, tập hợp đầy đủ các ý kiến, có trách nhiệm chuyển cho các bộ phận của ban tổ chức đại hội.
Chuyển sang các thông tin thời sự quan trọng khác.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã tiếp Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Đại Hàn Dân Quốc tại Việt Nam, ông Choi Yang Sang.
Tổng biên tập Lê Quốc Minh nhấn mạnh, trong những năm qua, báo Nhân dân đã góp phần thúc đẩy hợp tác Việt Nam Hàn Quốc.
Thông qua tập trung phản ánh các thông tin đa dạng trên các ấn phẩm của báo về những hoạt động ngày càng mạnh mẽ của doanh nghiệp.
Và cộng đồng người Hàn Quốc tại Việt Nam.
Trong 2 năm qua, Báo Nhân dân đã hợp tác cùng Học viện Báo chí và Tuyên truyền tổ chức hai hội thảo báo chí với sự hỗ trợ.
Từ cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA đón các chuyên gia từ Hàn Quốc sang chia sẻ kinh nghiệm.
Thời gian tới, để tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước và lợi ích của nhân dân hai nước, báo Nhân dân hy vọng sẽ phối hợp với phía Hàn Quốc.
Xây dựng một chuyên trang tiếng Hàn Quốc trên báo Nhân dân, quảng bá hình ảnh, văn hóa, xã hội Việt Nam đến công chúng Hàn Quốc.
Và cộng đồng nói tiếng Hàn trên khắp thế giới.
Đại sứ Hàn Quốc Choi Yong Sam nêu ý kiến mong muốn báo Nhân dân đóng vai trò cầu nối tăng cường hơn nữa hợp tác giữa các cơ quan ngôn luận Hàn Quốc.
Với các cơ quan liên quan của hai bên.
Liên quan đến hợp tác báo chí truyền thông giữa hai bên, Đại sứ Choi Yong Sam cho biết hai nước đã có nhiều trao đổi.
Sáng kiến về thành lập cơ chế giao lưu nhà báo Việt Hàn.
Phía Đại sứ quán Hàn Quốc sẽ quan tâm nghiên cứu và đề xuất với các cơ quan liên quan của Hàn Quốc để thúc đẩy cơ chế này.
Cũng trong chiều ngày 4 tháng 3, tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Minh đã có buổi làm việc với đồng chí Nguyễn Đắc Vinh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội.
Nội dung trao đổi giữa Báo Nhân dân và đoàn Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội gồm 3 vấn đề chính.
Tình hình báo chí Việt Nam hiện nay, việc thực hiện luật báo chí năm 2016, một số vấn đề đặt ra đối với sự phát triển của báo chí trong bối cảnh hiện nay.
Những đề xuất kiến nghị liên quan đến việc sửa đổi luật báo chí năm 2016.
Trong bối cảnh hoạt động báo chí trong nước đang phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, đặc biệt khi quá trình chuyển đổi số.
Phát triển đa nền tảng diễn ra mạnh mẽ, hoạt động kinh tế báo chí lại gặp khó khăn khi quảng cáo và các nguồn thu sụt giảm.
Hiện luật báo chí đã bộc lộ một số hạn chế bất cập.
Rất cần phải sửa đổi luật để bảo đảm tính đồng bộ của hệ thống pháp luật, từ đó giúp hoạt động báo chí phát triển phù hợp với xu hướng phát triển.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 và điều kiện chính trị, kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Thưa quý vị, từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 3, Cục Kiểm lâm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Bộ Tư pháp và Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Tổ chức hội thảo hợp tác nâng cao năng lực thực thi pháp luật chống buôn bán gỗ trái pháp luật giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Sự kiện nằm trong khuôn khổ thực hiện thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam và Hoa Kỳ về chống khai thác và buôn bán gỗ bất hợp pháp.
Hội thảo hợp tác nâng cao năng lực thực thi pháp luật chống buôn bán gỗ trái pháp luật là diễn đàn để ngành gỗ, các cơ quan thực thi pháp luật.
Và tổ chức xã hội dân sự trình bày quan điểm về buôn bán gỗ trái phép và thúc đẩy buôn bán gỗ hợp pháp giữa Việt Nam với các nền kinh tế phát triển như Hoa Kỳ, Liên minh châu Âu.
Qua đó nâng cao năng lực cho các bộ ngành có liên quan của Việt Nam, bao gồm các cán bộ thực thi pháp luật nhằm chống buôn bán gỗ trái phép và thúc đẩy buôn bán gỗ hợp pháp.
Sau 2 năm triển khai thỏa thuận về chống khai thác và buôn bán gỗ bất hợp pháp, đến nay Việt Nam từng bước rà soát ưu đãi tài chính đối với ngành chế biến gỗ.
Sửa đổi văn bản các quy phạm pháp luật về hệ thống phân loại doanh nghiệp, bổ sung các tiêu chí xác định vùng địa lý tích cực để bảo đảm kiểm soát.
Để gỗ tịch thu của Việt Nam không đi vào chuỗi cung ứng, đồng thời tăng cường kiểm soát, kiểm tra gỗ nhập khẩu, tăng cường hợp tác với các nước xuất khẩu nguyên liệu để kiểm soát gỗ nhập khẩu vào Việt Nam.
Thưa quý vị, sợ trách nhiệm nên không dám làm.
Không dám quyết đang hiện hữu trong một bộ phận không nhỏ cán bộ công chức ở các cấp các ngành, gây ra tình trạng trì trệ ở hầu khắp các lĩnh vực, cản trở sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Do vậy, ngăn chặn và đẩy lùi bệnh sợ trách nhiệm, đồng thời có giải pháp để cán bộ công chức mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung đang là đòi hỏi bức bách trong giai đoạn hiện nay.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng cán bộ công chức không dám nghĩ, không dám.
Làm, không dám sáng tạo vì sợ trách nhiệm thì có nhiều, nhưng tựu chung nằm ở ba lý do chính yếu sau.
Một là năng lực yếu kém nên không biết làm thế nào cho đúng, khi gặp việc khó không biết xử lý thế nào cho hiệu quả, dẫn đến lúng túng sợ sai nên không dám quyết đáp mà tìm cách né tránh theo kiểu hoãn binh chỉ kế.
Sợ trách nhiệm dẫn đến tâm lý trì hoãn, hồ sơ để trên bàn không đọc, gần hết hạn thì tôi tìm ra vài lỗi nhỏ để trả về cơ sở.
Nguyên nhân thứ hai là thiếu bản lĩnh, không có dũng khí đối mặt với những khó khăn thử thách. Dù biết việc nhưng vì sợ thất bại nên không dám tham mưu đề xuất gì mà chỉ hành động dập khuôn, máy móc theo chỉ đạo để không ảnh hưởng đến địa vị của bản thân.
Bộ phận cán bộ công chức viên chức có biểu hiện né tránh, đùn đẩy công việc, sợ sai, sợ trách nhiệm, không dám tham mưu đề xuất xử lý công việc, dẫn đến công việc chậm tiến độ, giảm hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước và làm giảm niềm tin của doanh nghiệp, người dân. Có thể nói đây là một thực trạng.
Đáng buồn và cả đáng xấu hổ. Nguyên nhân thứ ba là suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, sa vào chủ nghĩa cá nhân, biểu hiện rõ nét là thờ ơ vô cảm trước những khó khăn bức xúc của nhân dân, của đất nước, làm việc chung nhưng không thấy có lợi lộc gì cho riêng bản thân thì đùn đẩy né tránh, dù thấy đúng cũng không muốn làm.
Nhất là từ khi Đảng ta đẩy mạnh công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực và ra tay xử lý nghiêm những người mắc sai phạm, thì tâm lý không có chi thì không làm.
Càng nặng nề hơn.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Thân ái chào tạm biệt.